Là một trong những thành viên lớn trong Liên minh châu Âu.
Rumani mong muốn tăng cường hợp tác với Việt Nam trên nhiều lĩnh vực.
Đặc biệt là trong lĩnh vực kinh tế thương mại.
Theo đó, hai bên sẽ tiếp tục mở rộng và đa dạng hóa hợp tác kinh tế.
Theo đó, Rumani sẽ đặc biệt chú trọng hợp tác với Việt Nam trong một số lĩnh vực chính.
Như thương mại, năng lượng, ngân hàng, nông nghiệp, công nghiệp chế tạo, cơ sở hạ tầng.
Công nghệ thông tin, khoa học và công nghệ, bảo vệ môi trường, biến đổi khí hậu.
Du lịch cũng như các lĩnh vực cùng quan tâm khác.
Hai bên cũng sẽ tăng cường khả năng hợp tác giữa các khu công nghiệp.
Cụm kinh doanh và các lĩnh vực cạnh tranh cao của Việt Nam và Rumani.
Trong hơn 6 thập kỷ qua, trên cơ sở tin cậy, tôn trọng và sẵn sàng giúp đỡ lẫn nhau.
Hai nước đã hợp tác hiệu quả và phối hợp chặt chẽ trên các diễn đàn.
Kim ngạch thương mại hai chiều năm 2015 đạt 175 triệu đô la Mỹ và trong 8 tháng đầu năm 2016.
Đạt khoảng 113 triệu đô la Mỹ.
Đặc biệt, việc Rumani gia nhập vào Liên minh châu Âu và sự hợp tác hiệu quả giữa Việt Nam.
Và Liên minh châu Âu đã góp phần củng cố quan hệ hợp tác truyền thống giữa Rumani và Việt Nam.